Do ảnh hưởng của cơn bão số 6, ở các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Phú Yên đã có gió mạnh cấp 6 đến cấp 8, giật tới cấp 9.
Nơi có gió giật cấp 9 đo được là ở Tuy Hòa, Phú Yên và An Nhơn, Bình Định.
Khu vực các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên có mưa to đến rất to, cần phải đề phòng sạt lở vùng núi hay là ngập lụt ở vùng trũng thấp.
Sáng nay ngày 11 tháng 11, áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 6, tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp.
Ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận, khu vực Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ đã có mưa to đến rất to.
Lượng mưa tính từ 7 giờ hôm qua đến 7 giờ sáng nay phổ biến từ mức 100 đến 250 mm.
Một số nơi có lượng mưa cao hơn như Sông Hinh, Phú Yên 335 mm, Hòa Sơn, Khánh Hòa 226 mm, Ea Mờ Doan, Đắk Lắk 325 mm, Madrak, Đắk Lắk 306 mm.
Tình hình mưa lớn lũ, lũ quét, sạt lở đất vùng núi.
Và ngập lụt vùng trũng thấp ở các tỉnh Trung Bộ còn diễn biến phức tạp, cần chú ý theo dõi trong các bản tin tiếp theo.